Tại phiên họp toàn thể của Hội đồng điều hành Liên đoàn Văn hóa Dân gian Thế giới ở Paris.
Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp đã chính thức được kết nạp là thành viên thứ 56.
Sự kiện này có ý nghĩa quan trọng để mở rộng hoạt động quảng bá những giá trị và bản sắc văn hóa dân gian của Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Chào mừng các đại biểu đến tham dự phiên họp của Hội đồng điều hành IGF.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Pháp Nguyễn Ngọc Sơn khẳng định.
Người Việt Nam luôn tự hào về đất nước của mình với 4.000 năm văn hiến.
Văn hóa Việt Nam là sự tổng hòa các giá trị văn hóa đa dạng của 54 dân tộc anh em.
Việt Nam đã có 11 di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO vinh danh là di sản thế giới.
Thể hiện tinh thần thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Việt Nam đánh giá cao quyết định của IGF kết nạp Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp là thành viên thứ 56.
Đây là cơ sở quan trọng để trao đổi, tìm hiểu và giới thiệu rộng rãi những nét văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Tới bạn bè quốc tế. Đối với EGF này, khi tham gia thì nó có mấy cái quyền lợi như thế này, có mấy cái lợi ích như thế này.
Thứ nhất là chúng ta được tiếp cận với các thông tin và tham gia các dự án chia sẻ các giá trị văn hóa dân gian.
Đối với các nước thành viên của IGF.
Hôm nay là ngày rất có ý nghĩa đối với IGF khi Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp trở thành thành viên thứ 56.
Như chúng ta đều biết.
Việt Nam có kho tàng văn hóa dân gian rất đa dạng.
Tôi tin rằng Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội để giới thiệu văn hóa dân gian tại các sự kiện do IGF phối hợp tổ chức với các nước thành viên.
Thông qua các hoạt động giao lưu như vậy, IGF luôn hướng tới mục tiêu tăng cường tình hữu nghị và vì hòa bình.
Sau lễ kết nạp, Hội đồng điều hành IGF đã thảo luận về các hoạt động sẽ triển khai trong năm hai nghìn
Cũng như việc phát triển của IGF ngoài khu vực châu Âu.
được thành lập từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Hiện có 55 quốc gia thành viên, gồm đa phần là các hiệp hội văn hóa dân gian đến từ châu Âu.
Và một phần ở châu Bắc Mỹ và Nam Mỹ như Mexico và Argentina.